Tại đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, sau nhiều giờ hoành hành với sức gió giật cấp 14.
Bão số 9 đã làm tốc mái nhiều nhà dân, nhiều tàu thuyền cano bị sóng biển đánh chìm.
Nhiều diện tích hoa màu của người dân bị hư hại.
Bão số 9 đã làm 3 người bị thương, hiện đã được đưa vào trung tâm y tế huyện để điều trị.
Hơn 1.000 nhà dân, trụ sở cơ quan nhà nước bị tốc mái, sập hư hỏng.
Hàng trăm cây cối bị gió quật ngã đổ, làm ảnh hưởng đến việc lưu thông của người dân.
Sau khi bão đi qua, ngành chức năng huyện Lý Sơn đã đi kiểm tra thăm hỏi.
Động viên những hộ dân bị thiệt hại về nhà cửa, nuôi trồng thủy sản.
Chỉ đạo cho các lực lượng dọn dẹp và vệ sinh môi trường, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.